hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị có đoán được Lisa sẽ được đến điểm cách ly và điều trị như thế nào không? Mới đây, dựa trên nghiên cứu của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh với rất nhiều nguồn dẫn và nghiên cứu khoa học về thay thế và định hình lại các bệnh viện trong đợt bùng phát dịch Covid-19 ở Hàn Quốc, được đăng tải trên Medinet của Bộ Y tế.
Chúng ta sẽ cùng bắt đầu tìm hiểu phân tầng chăm sóc và điều trị Covid-19 tại Hàn Quốc các bạn nhé.
Phía YG Entertainment cho biết thêm, hiện tại chỉ có một mình Rose phải hủy bỏ mọi lịch trình trước mắt và phải tự cách ly.
Nguyên nhân là bởi nữ ca sĩ đã tiếp xúc với một trường hợp F0 mắc Covid-19, chưa rõ có phải là Lisa hay không.
Sau đó, ba thành viên còn lại của nhóm là Jisoo, Jennie và Park Chaeyoung cũng dừng mọi hoạt động.
Theo YG Entertainment, mặc dù ba thành viên còn lại không được xếp vào nhóm quan hệ thân thiết, nhưng ngay từ đầu họ đã được kiểm tra Covid-19.
Các thành viên còn lại của nhóm hiện đang chờ kết quả xét nghiệm.
Và nếu hai thành viên còn lại của nhóm là Jisoo và Jennie đều dương tính.
Với SARS-CoV-2, cả hai đều phải hủy toàn bộ lịch trình của mình sắp tới.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, YG Entertainment chưa lên tiếng về việc các thành viên còn lại có tiếp xúc gần với Lisa hay không.
Đồng thời, YG Entertainment đã nêu chi tiết các biện pháp được thực hiện sau khi xác nhận tình trạng của Lisa.
Công ty đã thông báo nhanh chóng và chính xác cho các nhân viên có liên quan đến tin tức này, đồng thời thực hiện các biện pháp ngăn chặn cường độ cao.
YG Entertainment cho biết nếu có bất kỳ thay đổi nào trong tương lai sẽ thông báo cho công chúng trong thời gian sớm nhất.
Trên thực tế, vào đầu ngày hôm nay, truyền thông Hàn Quốc đã đăng tải thông tin độc quyền rằng Rose, một thành viên khác của Blackpink,
Gần đây đã bị nghi ngờ là có liên hệ mật thiết và đang bị cách ly tại nhà.
Tất cả các chuyến bay trong thời gian cách ly đã bị hủy bỏ.
Cụ thể, dẫn lời YG Entertainment như sau.
Đầu tiên, chúng tôi chia sẻ thông tin này một cách nhanh chóng và chính xác với các đại diện và nhân viên.
Đồng thời chúng tôi đã thực hiện các biện pháp tấn công mạnh mẽ, thậm chí ngoài hướng dẫn của cơ quan y tế.
Chúng tôi sẽ tiếp tục không ngừng hỗ trợ đầy đủ về sức khỏe của các nghệ sĩ và ưu tiên hàng đầu của các nhân viên liên quan.
Nếu có bất kỳ thay đổi nào trong tương lai, một lần nữa chúng tôi sẽ nhanh chóng thông báo cho bạn.
Theo các cơ quan y tế Hàn Quốc, sau khi một công dân được xác nhận tiếp xúc gần với người nhiễm COVID-19.
Trong trường hợp không tiêm chủng, họ sẽ phải tự cách ly.

người đã được tiêm chủng họ sẽ phải tự cách ly mười ngày

dựa trên biểu đồ này có thể thấy sau khi bị mắc covid mười chín lisa ngay sau đó sẽ được chuyển tới đội đặc nhiệm covid mười chín
Sau khi được sự đồng ý từ địa phương, Lisa sẽ được chuyển đến và phân bổ vào những điểm cách ly và điều trị dành cho bệnh nhân COVID.
19. Tại Hàn.

Trung bình, nặng và nguy kịch.
Cụ thể đối với bệnh nhân COVID-19.
Có triệu chứng nhẹ.
Sẽ được cách ly tại nhà.
Hoặc cơ sở COVID-19 cộng đồng.
Nếu cao hơn sẽ là bệnh viện tuyến 1.
Tương đương với bệnh viện tuyến tỉnh.
Tùy thuộc vào vùng miền.
Địa phương có thể chuyển vào.
Bệnh viện tuyến 2, bệnh viện tuyến tỉnh.
Xét tiếp trên mức độ 2.
Bệnh nhân có triệu chứng.
và mức độ bệnh trung bình.
Bệnh nhân sẽ được điều trị tại bệnh viện.
Điều trị COVID-19 tuyến 1.
Tương đương với bệnh viện huyện, tỉnh.
Ở mức độ 3, bệnh nhân sẽ được.
Xếp vào mức độ nặng sẽ được điều trị.
Ở tuyến 2 hoặc tuyến 3.
Tương đương với bệnh viện tuyến tỉnh hoặc trung ương.
Điều không ai mong muốn nhất.
Đó chính là mức độ cuối cùng, nguy kịch.
Ở mức độ này, bệnh nhân sẽ được trực tiếp.
Điều trị tại bệnh viện tuyến 3.
Tương đương với tuyến trung ương.
Việc chọn lựa cơ sở điều trị nào.
Là tùy thuộc vào kết quả phân loại bệnh nhân.
Các tổ chức này đã giúp chia sẻ.
Gánh nặng quá tải và chăm sóc bệnh nhân.
Được tốt hơn.
Trong đợt bùng phát lớn nhất ở Daegu.
Tâm chấn của Covid-19 ở Hàn Quốc.
Tình trạng thiếu giường tại các bệnh viện.
Đã làm tăng tỷ lệ tử vong.
Do bệnh nhân không được tiếp nhận.
Và chăm sóc kịp thời.
Tăng thêm số giường và phân bổ lại.
Nhân viên y tế và các cơ sở y tế.
Tham gia tiếp nhận và điều trị.
Bệnh nhân COVID-19 được xác định.
Là những công việc cấp bách.
Tại Hàn Quốc tại thời điểm lúc bấy giờ.
Việc chọn loại cơ sở để quyết định.
Đưa người bệnh đến điều trị.
Đã được xác định một cách chiến lược.
Bằng sự phối hợp giữa nhóm quản lý y tế.
Tại các địa phương và nhóm đặc nhiệm.
Cụ thể, ngay khi phát hiện trường hợp F0 mới.
Thông tin này được chuyển ngay.
Đến đội đặc nhiệm Covid-19.
Và đội quản lý Covid-19 địa phương.
Nhóm quản lý COVID-19 địa phương.
Sẽ chỉ định bệnh nhân.
Đến các bệnh viện tùy theo mức độ bệnh.
Và tình trạng bệnh viện còn trống giường.
Cơ sở COVID-19 cộng đồng.
Cơ sở Covid-19 cộng đồng.
Được ra mắt lần đầu tiên vào tháng 3.
Năm 2020 tại Daegu.
Giúp theo dõi và chăm sóc.
Những bệnh nhân nhẹ bằng cách sử dụng.
Các cơ sở hạ tầng phi y tế.
Sẵn có và nguồn lực chăm sóc.
Sức khỏe tối thiểu.
Tại Daegu, khi lượng bệnh nhân.
Tăng đột biến có nguy cơ gây ra.
Tình trạng thiếu giường bệnh.
Tại các bệnh viện.
Giải pháp được vận dụng là những bệnh nhân nhẹ.
Được cách ly tại nhà nhưng vẫn cần được theo dõi.
Các cơ sở cộng đồng ban đầu.
Được sử dụng cho các mục đích phi y tế.
Chẳng hạn như các trung tâm đào tạo.
Khu nghỉ dưỡng và ký túc xá.
Đã được sử dụng làm nơi cách ly.
Cho bệnh nhân Covid-19 nhẹ.
Những bệnh nhân không cần thở oxy.
Đặc biệt là những bệnh nhân dưới 65 tuổi.
Không mắc các bệnh nền.
Là những đối tượng được chọn để theo dõi.
Tại các cơ sở Covid-19 cộng đồng.
Như trang nghiên cứu của Hàng phân tích.
Nếu Lisa ở tại cơ sở COVID-19 cộng đồng.
Lisa sẽ tự báo cáo.
Ngày 2 lần về nhiệt độ cơ thể.
Và bất kỳ có triệu chứng mới nào.
Bằng ứng dụng trên thiết bị di động.
Và điện thoại.
Các thông tin tình hình sức khỏe.
Của người bệnh được theo dõi bởi nhân viên y tế.
Chụp X quang phổi, đo SpO2.
Xét nghiệm RT-PCR.
Cung cấp các thuốc đơn giản.
Như thuốc hạ sốt.
Có thể được thực hiện tại các cơ sở COVID-19.
khi bệnh nhân có thể được thử dụng
Khi bác sĩ phát hiện người bệnh dương tính.
Với Covid xuất hiện các triệu chứng.
Có ý nghĩa lâm sàng.
Họ được chuyển đến bệnh viện.
Bằng cách vận hành hệ thống các cơ sở Covid-19 cộng đồng.
Đã giúp cho các bệnh viện.
Có thể đảm bảo đủ số giường.
Dành cho những bệnh nhân cần điều trị.
Hoặc chăm sóc nặng.
Ngoài ra, những bệnh nhân Covid nhẹ.
Cũng có thể nhanh chóng chuyển nặng.
Khi được cách ly tại nhà.
Những bệnh nhân này do được kết nối theo dõi.
Tại các cơ sở cộng đồng.
Nên được chuyển đến bệnh viện ngay lập tức.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Hàn Quốc đã có hơn 14 cơ sở COVID-19 cộng đồng.
Đã hoạt động thành công.
Và con số này tiếp tục tăng lên.
Bệnh viện điều trị COVID-19.
Và trung tâm cấp cứu COVID-19.
Có thể thấy khi Covid-19 hoành hành.
Bệnh viện điều trị COVID-19.
Và trung tâm cấp cứu COVID-19.
Đang trở nên vô cùng cấp thiết.
Các bệnh viện điều trị COVID-19.
Là những bệnh viện chỉ chuyên tiếp nhận.
Và chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Phần lớn là các bệnh viện công lập.
Và một số bệnh viện tư nhân tuyến 2.
Và tuyến 3 cũng tham gia vào nhóm này.
Tổng cộng có 67 bệnh viện.
Cung cấp hơn 7.000 giường bệnh.
Đã trở thành bệnh viện điều trị COVID-19.
Trên toàn quốc.
Các bệnh viện chuyên dụng COVID-19.
Điều trị bệnh nhân từ trung bình đến nặng.
hoặc nguy kịch tùy thuộc vào năng lực của mỗi cơ sở.
Ví dụ, bệnh viện Đông Sang.
Của Daewoo.
Một điểm nóng về Covid-19.
Có hơn 400 giường để chăm sóc chủ yếu.
Cho những bệnh nhân Covid-19 nặng và nguy kịch.
Nếu số lượng nhân viên chăm sóc.
Sức khỏe và nguồn lực không đủ.
Họ có thể được điều động đến từ các bệnh viện khác.
Tại Hàn Quốc.
Hầu hết bệnh nhân COVID-19.
Được chẩn đoán tại các địa điểm sàng lọc COVID-19.
Và hiện nay Hàn Quốc.
Đã có hơn 600 điểm sàng lọc.
Các điểm sàng lọc này giúp người dân.
Có thể dễ dàng tiếp cận để sàng lọc COVID-19.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Giúp cho người bệnh được chẩn đoán sớm.
Và được điều trị sớm.
Ngăn ngừa các trường hợp đã mắc COVID-19.
Nhưng không biết đến phòng cấp cứu bất ngờ.
các bệnh viện đông sang
Tuy nhiên, bất chấp những nỗ lực này.
Bệnh nhân COVID-19 có thể đột ngột.
Chuyển biến xấu đi trước khi nhập viện.
Trung tâm cấp cứu Covid-19.
Là trung tâm dành cho những bệnh nhân Covid-19.
Có nguy cơ cần được điều trị cấp cứu.
Các trung tâm cấp cứu COVID-19.
Thường là các phòng cấp cứu.
Của các bệnh viện nhóm 3.
Với các phòng cách ly áp lực âm.
Thông qua việc sử dụng.
Các bệnh viện điều trị COVID-19.
Và các trung tâm cấp cứu COVID-19.
Người bệnh đã được chăm sóc tập trung.
Nhân viên y tế.
Và thiết bị.
Bảo hộ cá nhân được phân bổ hợp lý.
Để giải quyết ổ dịch.
Ngoài ra, các bệnh viện khác vẫn hoạt động.
Và có thể chăm sóc những bệnh nhân mắc bệnh khác.
Và các tình huống khẩn cấp khác.
Bệnh viện tách đôi.
Mục đích của bệnh viện này là hạn chế sự tiếp xúc.
Không cần thiết giữa những bệnh nhân hô hấp.
Có thể bị nhiễm Covid-19.
Và những bệnh nhân khác có thể giảm thiểu.
Sự lây nhiễm COVID-19 trong bệnh viện.
Ngoài ra, những bệnh nhân không có các triệu chứng.
Về hô hấp có thể được điều trị thích hợp.
Mà không phải lo lắng.
về việc phơi nhiễm không mong muốn.
Với COVID-19 trong bệnh viện.
Lối vào và vị trí của phòng khám bệnh.
Đường hô hấp tách biệt với bệnh viện chính.
Và đường vận chuyển của bệnh nhân mắc bệnh hô hấp.
Cũng tách biệt với đường đi.
Của những bệnh nhân khác.
Nếu bệnh nhân bị nghi ngờ mắc COVID-19.
Dựa trên các triệu chứng.
Hoặc yếu tố dịch tễ học.
Họ sẽ được đưa đến địa điểm sàng lọc COVID-19 trước tiên.
Và sau đó là bệnh viện chuyên dụng Covid-19.
Không phải phòng khám ngoại trú.
Hoặc khoa nội trú của bộ phận chăm sóc hô hấp.
Hầu hết bệnh nhân đã được xét nghiệm COVID-19.
Trước khi nhập viện khoa hô hấp.
Dựa trên các triệu chứng của họ.
Bệnh nhân có các triệu chứng về hô hấp.
Phải ở trên sàn nhà của họ.
Hoặc trong phòng riêng của họ.
Trong số khoảng 3.600 bệnh viện trên toàn quốc.
Hơn 300 bệnh viện đã thay đổi cơ sở vật chất.
Để hoạt động theo mô hình bệnh viện tách đôi.
Trong thời gian bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, bất chấp những nỗ lực này,
Đôi khi vẫn.
Xảy ra tình trạng nhiễm trùng bệnh viện không mong muốn.
Trước đó, để ứng phó.
Chính quyền đang thúc đẩy chương trình tiêm nhắc.
Thủ tướng Kim Buk-yeom cho biết.
Sẽ rút ngắn thời gian giữa mũi 2 và mũi tiêm nhắc.
Từ 6 tháng xuống còn 4 tháng.
Đối với người từ 60 tuổi trở lên.
Và người trong viện dưỡng lão.
Từ đầu tháng 11 năm nay.
Hàn Quốc đã chuyển sang sống chung với dịch.
Nới lỏng các quy định giãn cách.
Sau khi đạt mục tiêu tiêm chủng vào cuối tháng 10.
phát biểu tài bộ
Tại một cuộc họp chống dịch mới đây.
Thủ tướng Kim Buk-yeom cho biết.
Tình hình ở riêng khu vực thủ đô Seoul đã đủ nghiêm trọng.
để triển khai kế hoạch khẩn cấp bất cứ lúc nào.
Thủ tướng Kim kêu gọi cơ quan y tế.
Phân loại bệnh nhân dựa trên mức độ.
Nghiêm trọng của triệu chứng.
Và cho những ca bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tự điều trị tại nhà.
Trong tuần trước, chưa tới 20% bệnh nhân.
Covid-19 tự điều trị tại nhà.
Theo thông báo mới nhất của YG Entertainment.
Lisa đã tiêm phòng.
Hai mũi vaccine đầy đủ.
Nhưng cô vẫn nhận kết quả dương tính.
do nhiễm biến chủng mới nguy hiểm.
Của virus SARS-CoV-2.
Người hâm mộ của nữ thần tượng đã bắt đầu.
Thịnh hành tên của cô ấy trên Twitter.
Gửi những lời chúc tốt đẹp nhất.
Sau khi thông báo về kết quả.
Xét nghiệm dương tính của cô ấy.
Một người hâm mộ nói rằng.
Tôi chỉ hy vọng có ai đó có thể chăm sóc tốt.
Cho Lisa của chúng tôi lúc bấy giờ.
Gia đình cô ấy đang ở xa cô ấy.
Tất cả chúng ta hãy cùng cầu nguyện.
Cho Lily của chúng tôi.
Một người hâm mộ khác nói.
Tôi yêu cô ấy, đúng là yêu cô ấy rất nhiều.
Một người phụ nữ có nụ cười rất đẹp.
Khuôn mặt xinh đẹp, cuốn hút.
Một trong những người phụ nữ mạnh mẽ.
Theo quan điểm của tôi.
Cô ấy sống rất xa cha mẹ.
Một người tài năng, cô gái có rất nhiều.
Người hâm mộ trên thế giới.
Bây giờ cô ấy trong thời gian nghỉ ngơi.
Hãy sớm khỏe lại.
Một người hâm mộ khác nói rằng.
Cô gái của tôi, Lisa.
Là thần tượng mạnh mẽ sẽ ở đó vì bạn.
Tất cả chúng ta hãy cùng cầu nguyện.
Cho cô ấy bình phục nhanh chóng.
Hãy cùng Lisa sẽ sớm hết bệnh.
Một người hâm mộ khác nói rằng.
Hãy mau chóng khỏe lại, Lisa.
Cầu trời cho cô ấy được bình an.
Một người hâm mộ khác lưu ý.
Không phải nữ hoàng Lisa.
YG đã để cô ấy làm rất nhiều điều ở Hoa Kỳ.
Chúc bạn hồi phục nhanh chóng.
Thêm một fan nữa lên tiếng.
Lisa, bạn biết không?
Liều thuốc chữa khỏi tâm hồn tôi.
Đó chính là nụ cười rạng rỡ của bạn.
Sẽ ổn thôi phải không?
Nghỉ ngơi và điều trị tốt đi.
Một cô gái tốt như bạn sẽ luôn bình yên.
Chờ đợi một ngày gần nhất.
Bạn sẽ quay lại để chào mọi người.
Số ca được xác nhận trong một ngày của Hàn Quốc.
Lần đầu tiên vượt quá 4.000 ca vào ngày 24 tháng 11.
Đây là mức cao mới kể từ khi có dịch.
với số ca nặng và tử vong tăng đều.
Ở Hàn Quốc.
Có rất nhiều người phải xếp hàng dài để xét nghiệm.
Điều này cũng dẫn đến việc tiêm chủng.
Vốn đã tích cực được đẩy mạnh và mở rộng hơn nữa.
Những tin tức mới nhất về tình hình Lisa.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý khán giả.
Hãy bấm chuông.
và để lại bình luận bên dưới.
Để thể hiện quan điểm của mình.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.
Ở những tin tức Covid-19 tiếp theo.